Để bảo đảm cung ứng điện cho cả nước. Tại 21 tỉnh thành thuộc Tổng công ty Điện lực miền Nam, dự kiến công suất sử dụng lớn nhất sẽ đạt khoảng 11.550 MW, tăng 11% so với năm 2018.
Nhu cầu tiêu thụ điện dự báo sẽ cao liên tục trong khoảng thời gian từ tháng 3 đến tháng 6 năm 2020.
Là một trong những đơn vị cung cấp điện lớn nhất cho hệ thống điện quốc gia ở khu vực phía Nam, việc vận hành tại nhà máy điện tua bin khí chu trình hỗn hợp Nhơn Trạch 2 đã luôn được chú trọng.
Đây là phòng điều khiển trung tâm của nhà máy.
Tại đây, các trang thiết bị được đầu tư hiện đại, hoàn toàn tự động, được điều khiển từ xa để vận hành các tổ máy, kiểm soát quá trình sản xuất điện của toàn bộ nhà máy.
Để vận hành các thiết bị theo quy trình kỹ thuật, các kỹ sư công nhân kỹ thuật luôn phải tập trung cao.
bảo đảm an toàn, liên tục, ổn định. Đối với các cái tổ máy nó tuy rằng nó rất là hiện đại nhưng cũng phải là cái tinh thần.
Phải cực cao, không kể là tải thấp hay tải cao, mà quan trọng nhất là cái độ ổn định của các cái hệ thống thiết bị máy móc của mình. Mình phải kiểm soát được nó. Đấy, thì mình sẽ như là điều khiển nó và làm sao cho nó an toàn, hiệu quả.
Từ khi đưa vào vận hành năm 2011 đến nay, nhà máy điện tua bin khí chu trình hỗn hợp Nhân Trạch 2 của công ty cổ phần điện lực dầu khí Nhân Trạch 2.
đã đóng góp quan trọng cho việc cung ứng điện của hệ thống điện quốc gia, nhất là nhu cầu phụ tải ngày càng cao của các tỉnh phía Nam.
Chỉ riêng năm 2018, nhà máy đã cung ứng cho hệ thống điện quốc gia hơn 4,75 tỷ kwh.
Đến nay, sau 8 năm đi vào hoạt động, tổng sản.
Lượng điện cung cấp cho điện lưới quốc gia gần 37 tỷ kWh. Dòng khí của bên PV Gas nó cung cấp cho mình chạy được là cùng mức là maximum.
Thường là cái trong vòng khoảng 13 14 triệu thì là trung bình, nhưng mà bây giờ mình là cái 16 17 triệu. Đấy là cái nhà máy mình chạy cao đó. Thì chạy cao bên cạnh đó thì nó cũng có cái nhiều rủi ro, nhưng mà có cái đội ngũ cái vận hành có kỹ thuật, người ta cũng theo dõi hàng ngày.
Các cái số thế nào đó, nếu mà có cái sự cố gì đó thì người ta giải quyết kịp thời.
Không chỉ bảo đảm trong việc cung cấp nguồn cho khu vực miền Nam.
Các công tác nâng cao độ tin cậy cung cấp điện của miền Nam cũng đã được các đơn vị điện lực chú trọng thực hiện.
Đây là trường hợp.
Sửa chữa nóng hotline đường dây trung thế 22 kV.
Tại đây, mặc dù các công nhân làm việc trực tiếp trên đường dây đang mang điện.
Nhưng vẫn phải bảo đảm cho dòng điện được liên tục phục vụ sản xuất và sinh hoạt.
Trong quá trình sửa chữa, mọi thông số và thiết bị phát sinh đều được ghi nhận tại trung tâm điều hành SCADA của Tổng công ty Điện lực miền Nam.
Thực hiện việc quản lý, điều độ và vận hành trực tuyến lưới điện tại 21 tỉnh thành ở miền Nam.
Với khoảng 200 trạm biến áp 110 kV cùng hàng chục ngàn km đường dây.
Truyền tải điện phân phối. Nhờ cái hệ thống này thì cái việc phát hiện sự cố cũng như là những cái điểm mà chất lượng điện.
Đảm bảo là nó sẽ nhanh chóng hơn và chúng ta có thể thao tác từ xa. Một nơi không kém quan trọng trong việc bảo đảm cung cấp điện tại 21 tỉnh thành phía Nam từ Ninh Thuận đến Cà Mau.
Là trung tâm chăm sóc khách hàng Tổng công ty Điện lực miền Nam.
Các giao dịch viên ở đây làm việc theo ca 24 trên 7.
Có thể phục vụ gần 8 triệu khách hàng.
Năm 2018 là trung tâm đã tiếp nhận hơn 2 triệu cuộc gọi của khách hàng.
Và tăng hơn gấp đôi so với năm 2010.
Ngoài kênh đầu số của tổng đài thì trung tâm còn tiếp nhận hơn 3.000 email.
Đã đón nhận được hơn 2,5 triệu lượt của khách hàng ghé thăm website.
Theo đánh giá tổng quan năm 2018, thời gian cấp điện trung áp thuộc Tổng công ty Điện lực miền Nam.
Chỉ còn 4 ngày một công trình so với quy định là 10 ngày.
Thực hiện nhanh việc xử lý sự cố sửa điện khách hàng đang dưới 1 giờ 30 phút.
So với quy định là 2 giờ.
Đơn vị đã tuân thủ nghiêm ngặt về công tác bảo vệ môi trường, công tác an toàn trong lao động.
Năm 2018, chỉ số đánh giá mức hài lòng của khách hàng sử dụng điện đạt 8,16 điểm.
Tăng 0,16 điểm so với năm hai nghìn mười bảy.
Năm 2019, dự báo nhu cầu điện cả nước sẽ tăng khoảng 10% và khu vực phía Nam.
Vẫn luôn là nơi thiếu hụt công suất.
Vì vậy, nhu cầu huy động điện từ các nhà máy điện luôn được đòi hỏi rất lớn.
Chỉ một lỗi nhỏ trong hệ thống nguồn sẽ ảnh hưởng lớn đến nhu cầu sử dụng điện.
và phát triển kinh tế xã hội ở các tỉnh khu vực phía Nam.
Ngày 25 tháng 5, sự cố ở nhà máy điện Mông Dương làm nguồn cung cấp điện.
Cho các tỉnh phía Nam và thành phố Hồ Chí Minh bị giảm đột ngột.
Dẫn đến việc sa thải rơ le 81 của 45 tuyến cung cấp điện từ 27 trạm.
Gây mất điện cho nhiều khu vực thuộc 14 quận huyện của thành phố Hồ Chí Minh.
Theo Tổng công ty Điện lực Thành phố Hồ Chí Minh.
Tổng công suất bị sa thải của sự cố trên là 132 MW.
Sau hơn 30 phút, nguồn điện đã được cấp trở lại cho các khu vực xảy ra sự cố mất điện.
Chúng tôi bám sát cái tình hình phụ tải hàng ngày, cập nhật cái dự báo phụ tải.
Và ngành điện thành phố thì bằng tất cả các giải pháp đã nêu ra.
Bao gồm là tăng cường ứng trực, ứng dụng công nghệ thông tin.
ứng dụng công nghệ thông tin
Dụng điều khiển từ xa vân vân, chuẩn bị đầy đủ các vật tư dự phòng.
Trong mọi trường hợp thì sẽ xử lý nhanh nhất để đảm bảo là tái lập cung cấp điện cho khách hàng.
Trong trường hợp mà có gián đoạn cấp điện.
Và theo báo cáo của Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Trong tháng 5 vừa qua, việc truyền tải điện vẫn theo hướng từ miền Bắc tới miền Trung.
Và vào miền Nam với sản lượng điện truyền tải ước đạt 17,87 tỷ kwh.
Công suất truyền tải cao nhất trên các đường dây 500 kV Bắc Trung là 2.060 MW.
và Trung Nam là 3.330 MW.
Sản lượng điện truyền tải vào miền Nam là 34,4 triệu kwh một ngày.
tương đương 12 nhu cầu điện miền Nam.
Các nhà máy nhiệt điện than và tua bin khí huy động cao.
Đồng thời đã phải huy động các nhà máy nhiệt điện dầu như FO, DO khoảng 160 triệu kwh.
Để đáp ứng nhu cầu hiện tại miền Nam.
Năm 2018 và 2017 thì khả năng trong mùa nắng nóng ở đây.
Thì tăng khoảng trên dưới 10%, trên 10%.
Chủ yếu là tăng về cái lượng nhu cầu sinh hoạt.
Điện cho phục vụ cho sinh hoạt là chính.
Chứ còn sản xuất kinh doanh thì tình hình cung cấp điện.
Mùa khô của năm 2019 của tại tỉnh Ninh Thuận thì cũng là tương đối là ổn định, đảm bảo.
Thì hàng năm thì ngành điện đều có xây dựng các cái chương trình.
Tổ chức tuyên truyền về tiết kiệm điện, sử dụng điện an toàn, hiệu quả.
Năm nay là một cái năm được dự báo là hết sức căng thẳng về cái cung cấp điện.
Thì công ty trước cái dự báo đó thì công ty cũng xây dựng một cái phương án cấp điện trong mùa khô.
Từ đó thì đưa ra một cái chương trình vận động tiết kiệm điện.
Trong toàn thể nhân dân cũng như là trong các doanh nghiệp.
Thì như vậy thì với cái phương thức mà cấp điện mình có đưa ra nhiều cái.
Cái giả định thì mình đã sẽ chủ động để mà giải quyết đối với khi mà tình hình mà thiếu điện nó xảy ra nghiêm trọng.
Dù trong bất kể hình thái thời tiết nào, Tập đoàn Điện lực vẫn luôn bảo đảm vận hành an toàn lưới điện.
Đặc biệt là hệ thống đường dây 500 kV Bắc Nam trong điều kiện truyền tải cao cho miền Nam.
Bên cạnh đó, EVN còn tiếp tục huy động cao các nguồn nhiệt điện than, tua bin khí.
đồng thời khai thác các hồ diễn điện
Các hồ thủy điện theo nước về, bảo đảm yêu cầu cấp nước cho hạ du ở các địa phương.